Cán bộ y bác sĩ của Bệnh viện K cần nâng cao y đức, tiếp tục đẩy mạnh đào tạo cả về quy mô và chất lượng chuyên môn.
Đồng thời nắm bắt những kỹ thuật công nghệ mới của thế giới trong phòng chống ung thư.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại lễ kỷ niệm 50 năm thành lập Bệnh viện K.
Và đón nhận huân chương độc lập hạng 3. Cùng dự lễ kỷ niệm có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Cùng với tỷ lệ ung thư trên thế giới đang tăng nhanh.
Ở Việt Nam, mỗi năm có 165 ca mắc ung thư mới và hiện có trên 300 bệnh nhân đang sống chung với ung thư.
Là bệnh viện chuyên khoa đầu ngành của cả nước về phòng chống ung thư.
Thủ tướng yêu cầu thời gian tới Bệnh viện K cần tiếp tục là vai trò đầu tàu, tiên phong.
Để sớm trở thành một trung tâm ung biếu hàng đầu trong khu vực.
Là điểm đến tin cậy không chỉ trong khu vực mà còn của bạn bè quốc tế.
Thủ tướng yêu cầu mỗi thầy thuốc, nhân viên y tế của bệnh viện K còn phải là chỗ dựa.
Động viên an ủi, chia sẻ đồng hành cùng người bệnh.
Theo đúng tinh thần trao hy vọng, nhận niềm tin.

Thống các quan hệ bệnh viện của chúng ta, vân vân. Đồng thời với vai trò chỉ đạo mạng lưới phòng chống ung thư quốc gia, các đồng chí phải tiếp tục cùng ngành y tế đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân về phòng bệnh, sàng lọc, phát hiện sớm ung thư.
Để người dân hiểu rõ rằng ung thư biết sớm trị lành.
Thực tế mỗi năm người Việt Nam bỏ ra hơn 2 tỷ đô la Mỹ ra nước ngoài chữa bệnh.
Trong đó phần lớn là để chữa trị ung thư.
Thủ tướng yêu cầu cần chủ động sáng tạo trong việc triển khai đề án tự chủ.
Sau khi được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Nghiên cứu phát triển mô hình chuỗi bệnh viện chuyên sâu góp phần quan trọng.
Giảm gánh nặng chi phí cho bệnh nhân và gia đình, giảm nhu cầu người dân ra nước ngoài chữa bệnh.
Và thu hút người nước ngoài điều trị tại bệnh viện.
Bảo đảm quyền lợi cho người có thẻ bảo hiểm y tế, đối tượng chính sách.
Nhất là bệnh nhân nghèo, bệnh nhân thuộc diện khó khăn trong tiếp cận với dịch vụ y tế.
Có chất lượng với chi phí hợp lý, quan tâm thực hiện trách nhiệm xã hội.
Vận động các nguồn lực để hỗ trợ các bệnh nhân.
Bệnh nhi, ung thư có hoàn cảnh khó khăn, vùng sâu, vùng xa, đồng bào dân tộc thiểu số.
Để thực hiện tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau.
Thủ tướng đề nghị Bộ Y tế, các bộ ban ngành trung ương, các địa phương.
Các tổ chức và cá nhân quan tâm tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa để Bệnh viện K hoàn thành.
Sứ mệnh mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó, sớm thực hiện khát vọng của mình.
Trở thành trung tâm hàng đầu của khu vực về ung biếu.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trao huân chương độc lập hạng 3 tặng Bệnh viện K.
Đây là phần thưởng xứng đáng cho những nỗ lực công sức của toàn thể đội ngũ thầy thuốc.
Nhân viên y tế và người lao động của bệnh viện.